Thưa quý vị, tính đến nay thì Việt Nam ghi nhận 813.961 ca mắc COVID-19.
Trong đó thì đã có 721.480 người đã được chữa khỏi.
Tổng số liều vaccine covid 19 đã được tiêm trên cả nước là hơn 45 triệu liều.
Vào trưa ngày hôm nay mùng 5 tháng 10, CDC Hà Nội cho biết.
Thành phố Hà Nội vừa có thêm một ca mắc covid 19 đã được cách ly.
Trước đó vào sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết phát hiện một ca dương tính với SARS-CoV-2.
Liên quan đến Bệnh viện Việt Đức là một người phụ nữ quê ở tỉnh Nghệ An.
Từng khám ở bệnh viện Việt Đức rồi ra ngoài thuê trọ.
Như vậy, tính từ ngày 30 tháng 9 đến 6 giờ sáng ngày 5 tháng 10.
Liên quan đến Bệnh viện Việt Hữu nghị Việt Đức đã ghi nhận tổng số 43 ca mắc.
Bộ Y tế cũng vừa có công văn hỏa tốc gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc hỗ trợ chuyển người bệnh, người nhà người bệnh từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đến các cơ sở khám chữa bệnh khác.
Bộ Y tế cũng đề nghị Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phối hợp với các bệnh viện dự kiến.
Nhận người bệnh, người nhà người bệnh, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đức Giang.
Bệnh viện Thanh Nhàn để tổ chức đón theo đúng quy định.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phối hợp với Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Để nhận một số người bệnh đủ điều kiện ra viện và người nhà người bệnh đã xét nghiệm sars.
Cov hai hai lần bằng phương pháp RT-PCR âm tính và người bệnh thuộc các khoa không thuộc vùng đỏ.
Vùng không có ca bệnh f để tiếp tục theo dõi, điều trị, cách ly tại các bệnh viện ở địa phương.
Cùng với đó, Sở Y tế Hà Nội đã có công văn gửi các bệnh viện trực thuộc Sở Y tế Hà Nội.
Đề nghị chuẩn bị sẵn sàng tiếp nhận, hỗ trợ điều trị người bệnh đã có xét nghiệm RT-PCR âm tính.
Lần đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, vào đêm ngày mùng 4 rạng sáng ngày mùng 5.
Tháng 9, các lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam đã tổ chức dẫn đoàn phân luồng hỗ trợ nhu yếu phẩm thiết yếu.
Giúp công dân đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê đi lại qua địa bàn tỉnh.
Ngay sau khi thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam nới lỏng giãn cách xã hội.
Hàng ngàn công dân ở các tỉnh phía Bắc đã đi xe máy về quê tránh dịch.
Để công dân qua địa bàn tỉnh thuận lợi, an toàn và đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo lực lượng chức năng tổ chức dẫn đoàn đi qua địa phận tỉnh.
Phân luồng, điều tiết giao thông cũng như hỗ trợ các nhu yếu phẩm thiết yếu như nước uống, thức ăn nhanh.
Giúp người dân có khoảng thời gian nghỉ ngơi, giữ gìn sức khỏe, tiếp tục hành trình.
Đối với những trường hợp là người công dân tại Hà Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo lực lượng chức năng.
Nhanh chóng lấy thông tin dịch tễ, tiến hành xét nghiệm và thực hiện cách ly theo quy định.
Được biết, từ rạng sáng ngày 5 tháng 10, nhiều đoàn công dân đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam đi qua địa bàn tỉnh về các tỉnh phía Bắc đã được các lực lượng hỗ trợ đảm bảo về quê an toàn.
Sau đây là một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc của tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ đối tượng Phùng Thị Nga.
Trú tại huyện Yên Lạc.
Để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 2020 đến nay, Phùng Thị Nga đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook và tài khoản YouTube Dân Oan Vĩnh Phúc.
Để đăng tải nhiều bài viết, video có nội dung xuyên tạc, nói xấu, không đúng sự thật, bôi nhọ xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Uy tín đối với các tổ chức cá nhân của huyện Yên Lạc, ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, danh dự của các đồng chí lãnh đạo.
Cũng như vai trò vị trí chức năng của các cơ quan nhà nước, gây dư luận xấu trong cán bộ đảng viên quần chúng nhân dân.
Và ảnh hưởng đến an ninh chính trị trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phùng Thị Nga về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng.
Thu giữ được nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
Ngày hôm nay, Công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã tiến hành tạm giữ hai bị can Nguyễn Vũ Linh.
Quê tỉnh An Giang và Nguyễn Huỳnh Đức quê tỉnh Cà Mau về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ công an, vào tháng 12 năm 2016, tại địa bàn huyện Nhơn Trạch, Đức Linh được nhóm.
Bạn rủ đi đánh nhau. Trong lúc hỗn chiến, nhóm của Đức Linh dùng hung khí, mũ bảo hiểm tấn công.
Khiến anh Hoàng Khắc Đạt trú tại tỉnh Đồng Nai bị thương tật tỷ lệ 30.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã khởi tố 4 đối tượng tham gia vụ ẩu đả.
Đối với Đức Linh, sau khi bị khởi tố, cơ quan công an đã áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Tuy nhiên sau đó hai đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương nên công an huyện Nhân Trạch đã phát lệnh truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 3 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tiến hành bắt giữ Nguyễn Vũ Linh khi đang trốn tại xã Thạnh Lộc. Khi đang trốn ở xã Thạnh Lộc.
Sau gần 5 năm gây án, còn Đức bị bắt trước đó một ngày tại huyện Trần Văn Thời của tỉnh Cà Mau.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng vẫn tiếp tục có những diễn biến phức tạp với rất nhiều chiêu trò và thủ đoạn mới.
Công an quận Cầu Giấy của thành phố Hà Nội.
Vừa đấu tranh làm rõ một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn là mạo danh thầy cúng.
Nhận cúng dâng sao giải hạn online để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ việc này thì nạn nhân chỉ vì thiếu hiểu biết, nhẹ dạ cả tin.
Đã chuyển khoản hàng trăm triệu đồng cho đối tượng với mục đích cúng giải hạn cầu bình an online. Lập những tài khoản Facebook ảo với hình đại diện là.
Vị pháp sư Thái Lan như thế này, đối tượng dễ dàng khiến người dân tin tưởng, muốn dâng sao giải hạn để cầu bình an và đã chuyển số tiền lên tới gần 200 triệu đồng.
Và đây là hình ảnh mà khi đối tượng đã thực hiện, nói với người dân đã thực hiện xong.
Nhưng thực chất chỉ là những tấm ảnh được copy trên mạng.
Trong thời gian nghỉ giãn cách phòng chống dịch bệnh, đối tượng này nhận thấy có nhiều người dân rất quan tâm đến vấn đề tâm linh.
Như dâng sao giải hạn, cầu.
cầu bình an thành phố hà nội đã chuyển số tiền lên tới gần hai trăm linh triệu đồng
Đối tượng đã lập trang Facebook có tên và ảnh đại diện một pháp sư Thái Lan.
Sau đó tiếp tục lập ra các nick ảo để tạo tương tác, khiến nhiều người dễ dàng đặt niềm tin vào vị pháp sư và phương pháp cúng online.
Tôi có xem ở trên thông tin ở trên mạng ạ, là thấy là có nhiều người là cũng mong muốn được cúng sao giải hạn.
Tôi có đọc các cái tin ở trên mạng.
Và sau đấy thì tôi dùng các cái kiến thức đấy để tôi nói chuyện, để tạo sự tin tưởng là mình là một người hiểu về về làm về cái cúng sao giải hạn.
Để tạo niềm tin với nạn nhân, đối tượng sau khi nhận tiền đã gửi lại ảnh chụp nghi thức cúng.
Nhưng đây thực chất chỉ là những tấm ảnh được đối tượng Lê Công Thành copy từ trên mạng và chỉnh sửa lại.
Bản thân đối tượng cũng không có bất cứ kiến thức nào liên quan đến việc cúng giải hạn.
Cái đối tượng lợi dụng cái mạo danh thầy cúng lập một cái fanpage giả với tên của một thầy pháp sư ở bên Thái Lan, cúng dâng sao giải hạn, cúng cầu tài lộc sức khỏe, liên quan đến việc thờ cúng hay là liên quan đến cái việc cúng lễ dâng sao giải hạn đều là những tài khoản ảo.
Vì vậy khuyến cáo người dân là nên tìm hiểu kỹ, không tin quá nhiều vào những cái tài khoản này để trở thành nạn nhân để bị mất tiền.
Và như vậy, việc dâng sao giải hạn để cầu bình an, nhưng bình an thì chưa thấy đâu.
Nhưng nạn nhân đã rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, toàn tỉnh Phú Yên sẽ áp dụng giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị 19, ngoại trừ xã An Chấn, huyện Tuy An thực hiện theo nguyên tắc chỉ thị số 15.
Theo đó, người dân được tập thể dục thể thao ngoài trời, được tắm biển trở lại theo khung giờ từ 4 giờ đến 7 giờ hàng ngày, nhưng không quá 30 người.
Khách sạn, nhà nghỉ, cơ sở lưu trú được hoạt động tối đa 50% công suất.
Người sử dụng dịch vụ phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Các điểm kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát, nhà hàng, khách sạn cũng được phép hoạt động từ ngày 6 tháng 10 với điều kiện chấp hành nghiêm quy định chống dịch.
Tỉnh Phú Yên cũng yêu cầu ngành chức năng và các địa phương tăng cường quản lý chặt chẽ người từ vùng có dịch về địa phương, giám sát tốt việc dừng đỗ các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, trong dòng người chịu ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch Covid-19, có những người nhiều tháng trời thất nghiệp, không có tiền, thậm chí không có cả phương tiện để về quê, nên họ đành chấp nhận việc đi bộ.
Chính vì vậy mà Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với lực lượng công an tỉnh vừa hỗ trợ vận chuyển 1.800 người dân đi bộ từ các tỉnh thành phía Nam về các tỉnh phía Bắc.
Tất cả số công dân này chủ yếu ở các tỉnh như Cao Bằng, Yên Bái, Lai Châu, Sơn La, Lạng Sơn đến làm công nhân ở tỉnh Bình Dương và Đồng Nai.
Sau khi dịch bùng phát, các công ty đóng cửa, những người này bị thất nghiệp.
Khi các tỉnh thành phía Nam nới lỏng giãn cách xã hội, vì không còn tiền và phương tiện để về quê, họ đã phải đi bộ.
Trong số này có rất nhiều người là trẻ em và phụ nữ đang mang thai.
Khi đến các địa phương, bà con đều được lực lượng chức năng dùng xe ô tô trở qua bàn giao cho tỉnh tiếp theo.
Sau khi tiếp nhận từ tỉnh Đắk Nông, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã hỗ trợ cơm ăn, nước uống, các nhu yếu phẩm cần thiết.
Rồi dùng xe ô tô vận chuyển những người này đến bàn giao cho tỉnh Gia Lai.